Nhân dịp dự và chỉ đạo hội nghị phát triển sản xuất, chế biến và tiêu thụ tôm nước lợ của 17 tỉnh, thành phố ven biển phía Nam được tổ chức tại Bạc Liêu.
Chiều ngày 14 tháng 9, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường và đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân và một số sở ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố của tỉnh Bạc Liêu.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường, đồng bằng sông Cửu Long nói chung, đặc biệt là Bạc Liêu nói riêng.
Có tiềm năng lợi thế nuôi trồng, sản xuất, chế biến thủy sản, trong đó mô hình nuôi tôm nước lợ đang được đánh giá cao, ít tác động đến môi trường.
Vì vậy, để con tôm nâng cao giá trị kinh tế, Bộ trưởng đề nghị tỉnh khẩn trương xây dựng sản phẩm con tôm Bạc Liêu trở thành thương hiệu quốc gia và hướng đến hình thành ngành công nghiệp tôm của địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu mong muốn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục quan tâm hơn nữa, giúp Bạc Liêu có thêm điều kiện.
Nhất là đầu tư nguồn vốn, hạ tầng để phát triển tiềm năng lợi thế nuôi trồng, sản xuất chế biến thủy sản, đặc biệt là phát triển mô hình nuôi tôm nước lợ, mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính.